Hoạt động mang tính chất là chuyên nghiệp và cái tài sản lừa đảo thì mặc dù trong mỗi vụ nó không lớn, dao động từ khoảng 5 đến 10 triệu.
Tuy nhiên là cái hành vi đó đa phần là đánh vào cái bị hại là người công nhân.
Thu nhập người ta thì thấp, chính vì vậy là cũng gây bức xúc trong cái dư luận.
Theo chuyên gia tâm lý, các đối tượng cũng sẽ dựng ra những câu chuyện có tính chủ động rất cao.
Có sự thống nhất giữa các đồng phạm với nhau.
Do đó khi hành động, chúng đã có một sự phối hợp hết sức chặt chẽ.
Cho nên những nạn nhân thông thường sẽ dễ dàng tin những câu chuyện mà các đối tượng đã dựng ra.
Với những cái câu chuyện liên quan đến lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thì thông thường những nạn nhân là những người nhẹ dạ cả tin.
Những người có thể là ít có những cái điều kiện mà tiếp cận với các phương tiện thông tin đại chúng.
Hoặc nếu có thì lại có thể là có, thậm chí là trong một số trường hợp là có cái lòng tham.
Ở đây thì là do những cái lòng tham nhất định cho nên là họ đã nghe theo những cái dẫn dắt của các đối tượng này.
Để mà có nhiều trường hợp nghĩ rằng là mình sẽ được hưởng một cái chút lợi nhuận nào đó.
Nhưng thực tế thì đã bị dẫn vào những câu chuyện của các đối tượng này.
Hành vi mà những đối tượng đã thực hiện là dùng thủ đoạn tinh vi, xảo quyệt.
Để mà lừa đảo chiếm đoạt tài sản của nạn nhân.
Và trong cái trường hợp này thì những người thực hiện hành vi phạm tội này.
Sẽ phải đối diện với mức án hình phạt từ 2 đến 7 năm tù.
Khoản 2 điều 174 Bộ luật Hình sự hiện hành.
Cũng theo luật sư Hoàng Ngọc Vinh, trong trường hợp này không chỉ các đối tượng lừa đảo.
Phải đối diện với các chế tài của pháp luật.
Mà đối với những người đã nhặt được điện thoại.
Mà đòi tiền chuộc thì rất có thể phạm tội cưỡng đoạt tài sản.
Tại điều 170 của Bộ luật Hình sự.
Với mức án phạt từ 1 đến 5 năm tù.
Do đó khi nhặt được bất cứ tài sản nào.
Người dân nên giao nộp cho cơ quan công an.
Như vậy vừa đảm bảo được sự an toàn cho mình.
Vừa giúp những người bị mất đồ có thể lấy lại được tài sản.
Theo Tổng cục Thống kê, tổng mức bán lẻ hàng hóa và doanh thu dịch vụ.
Tiêu dùng 2 tháng đầu năm nay đạt trên 1 triệu tỷ đồng.
Tăng 8,1% so với cùng kỳ năm trước.
Mức tăng trưởng ấn tượng này là do tháng 2 trùng với Tết Nguyên đán.
Nhu cầu tiêu dùng và mua sắm, du lịch của người dân tăng cao.
Tính chung 2 tháng đầu năm hai nghìn.
Tổng mức bán lẻ hàng hóa và doanh thu dịch vụ tiêu dùng.
Theo giá hiện hành ước đạt hơn 1 triệu tỷ đồng.
Theo Tổng cục Thống kê, tăng mạnh nhất là doanh thu du lịch lữ hành.
Với mức tăng gần ba mươi sáu.
Nhờ hiệu quả từ các chính sách thị thực thuận lợi.
Các chương trình kích cầu du lịch cũng như là sự nỗ lực của chính quyền và người dân.
Nên là số lượng khách quốc tế đến với Việt Nam vào tháng 2 năm 2024.
Đạt hơn 1,5 triệu lượt người.
Tăng 1,3% so với tháng trước.
Và tăng 64,1% so với cùng kỳ năm trước.
Doanh thu dịch vụ lưu trú, ăn uống có mức tăng mười bốn.
Doanh thu dịch vụ khác trong 2 tháng đầu năm hai nghìn hai mươi.
Ước đạt 105,9 nghìn tỷ đồng.
Chiếm 10,2% tổng mức và tăng chín.
9,7 so với cùng kỳ năm trước.
Liên đoàn Thương mại và Công nghiệp Việt Nam.
VCCI đề nghị sửa đổi quy định về ngưỡng doanh thu chịu thuế của hộ và cá nhân kinh doanh.
Theo hướng nâng mức doanh thu chịu thuế lên khoảng 180 đến 200 triệu đồng một năm.
VCCI cho rằng dự thảo đã nâng ngưỡng doanh thu không chịu thuế của hộ gia đình cá nhân.
Kinh doanh từ 100 triệu đồng một năm lên 150 triệu đồng một năm.
Quy định này sẽ giúp cho nhiều cá nhân, hộ gia đình kinh doanh nhỏ lẻ.
Không phải thực hiện việc kê khai và nộp thuế.
Tuy nhiên, theo phản ánh của nhiều doanh nghiệp.
Thì ngưỡng doanh thu chịu thuế 150 triệu đồng một năm vẫn tương đối thấp.
So sánh giữa cá nhân kinh doanh và cá nhân làm công ăn lương sẽ thấy sự bất hợp lý.
Hiện nay cá nhân làm công ăn lương ở mức giảm trừ gia cảnh.
Đối với trường hợp không có người phụ thuộc là 132 triệu đồng một năm.
Nếu có một người phụ thuộc là 184,8 triệu đồng một năm.
Nếu có hai người phụ thuộc là 237,6 triệu đồng một năm.
Từ những lập luận trên, VCCI đề nghị cơ quan soạn thảo cân nhắc sửa đổi quy định.
Về ngưỡng doanh thu chịu thuế của các hộ cá nhân kinh doanh.
Theo hướng nâng mức doanh thu chịu thuế lên khoảng 180 đến 200 triệu đồng một năm.
Đồng thời cân nhắc phân loại theo ngành nghề tương tự.
Như tại dự thảo về phương pháp tính thuế trực tiếp.
Ví dụ ngành phân phối, cung cấp hàng hóa.
Có ngưỡng cao hơn ngành dịch vụ và xây dựng.
Thưa quý vị, sau Tết Nguyên đán, khi hoa đào đã hết vụ.
Thì các tiểu thương lại nhộn nhịp với việc buôn cành lê.
Những năm gần đây thì hoa lê được nhiều người dân thành phố Hà Nội ưa chuộng.
Như một thú vui tao nhã trong những ngày đầu xuân năm mới.
Mời quý vị theo dõi phóng sự ngay sau đây của chúng tôi.
Theo ghi nhận của phóng viên, dọc tuyến đường Âu Cơ Lạc Long Quân.
Lê trắng được bày bán.
Rất nhiều, lượng khách đến hỏi mua hàng sau Tết khá đông.
Hoa lê rừng được đưa về từ các tỉnh miền núi như Lào Cai, Lai Châu, Lạng Sơn.
Trong đó giá hoa cũng tùy theo khu vực mà khác nhau.
Nhiều người còn cho rằng hoa lê đẹp và lạ hơn so với hoa đào và quất cảnh.
Theo tôi thì năm ngoái thì lê có vẻ nghe đắt hơn năm nay.
Năm này lê nghe vẻ rẻ hơn.
Thì lê thường thường bạn có thể cắm một cái cành mà đẹp ở trong nhà.
Cắm cành góc hay cành sân thì tất nhiên là mình.
Tôi cũng không biết là mỗi nhà như nào.
Nhưng mà như nhà của tôi thường thường giao động khoảng 500 hay 700 hay 1 triệu gì đó.
Thì là bạn có thể chọn được một cành lê rất là đẹp.
Thì là sau những cái kiểu giờ làm việc, sau những lúc căng thẳng.
Thì mình ngắm hoa, chơi hoa và mua hoa là cái thú để mình thư giãn.
Mình rất là thích cái điều đấy.
Đời sống ở Hà Nội cũng càng ngày càng phát triển.
Thì mình nghĩ là cái xu hướng này cũng sẽ thịnh hành.
Hoa lê rừng thường bắt đầu nở từ khoảng cuối tháng 2 dương lịch.
Cho đến giữa tháng 3.
Vì vậy, người sành chơi nếu biết chăm sóc.
Hoa lê có thể nở rực rỡ kéo dài một tháng.
Cách chăm sóc nó bình thường.
Cứ về mình cứ cắm nước sạch với lại.
Ví dụ nước bẩn thì mình thay nước bình thường.
Thế là hoa nó cứ trắng với lại nó căng.
Nhìn mặt hoa nó đẹp hơn.
Năm nay là kinh tế khó khăn.
Mình bán giá cũng là vừa phải cho dân.
Bởi vì cho dân người ta chơi là với giá là rất là hợp lý.
Không đắt mà cũng không quá rẻ.
Theo các chủ hàng thì giống như đào thất thốn, đào rừng, cây lê càng già.
To, nảy lộc xanh dờn.
Đối với những loại hoa lê cổ thụ.
Thân cành mốc meo, rêu phong được nhiều khách ưa chuộng.
Giá trung bình từ 1 đến 3 triệu đồng.
Nói chung là lê chúng tôi là thường thường lấy ở tỉnh Lạng Sơn.
Đưa về đây thì phải thuê dân tộc người ta cắt.
Xong là chuyện chuyển ô tô, thuê ô tô.
Cho nên là nó cũng đắt đỏ lắm.
Cành nó tùy theo cành.
Cành to thì giá tiền 1-2 triệu, cành.
Thì một vài trăm thế thôi.
Người dân mua hoa lê về cắm sau Tết bởi ngoài yếu tố bền đẹp.
Màu trắng của hoa lê còn mang ý nghĩa cho sự thanh khiết, bình yên và ấm áp trong cuộc sống.
Trưng hoa lê thể hiện mong muốn về một cuộc sống bình an, thảnh thơi.
Tiếp theo sẽ là những tin tức đáng chú ý khác có trong bản tin Kinh tế phương Nam.
Mời quý vị cùng quan tâm theo dõi.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị và các bạn đang cùng đến với tin tức của Kinh tế Phương Nam.
Ngân hàng Nhà nước đã báo cáo Thủ tướng Chính phủ về chủ trương cơ cấu lại ngân hàng SCB.
Theo quy định, Ngân hàng Nhà nước sẽ phối hợp xử lý các vấn đề liên quan.
Trên cơ sở đề nghị cụ thể của các cơ quan chức năng.
Theo Ngân hàng Nhà nước, sau khi đặt SCB vào kiểm soát đặc biệt.
ngân hàng nhà nước đã thực hiện các biện pháp để giúp các cơ quan chức năng
Định hoạt động của ngân hàng, đảm bảo an toàn hệ thống ngân hàng.
Và quyền lợi ích của người gửi tiền.
Ngân hàng Nhà nước đã chỉ đạo Ban kiểm soát đặc biệt SCB và SCB.
Khẩn trương đánh giá tổng thể thực trạng của ngân hàng.
Và đề xuất chủ trương cơ cấu lại ngân hàng theo quy định.
Liên quan đến vụ án xảy ra tại SCB.
Hiện các cơ quan chức năng đang thực hiện công tác đảm bảo quyền lợi của các bên có liên quan.
Theo quy định của pháp luật.
Ngân hàng nhà nước sẽ phối hợp xử lý các vấn đề liên quan.
Trên cơ sở đề nghị cụ thể của các cơ quan chức năng.
Giá lúa khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Trong tuần đầu tháng 2 tiếp tục có sự giảm nhẹ.
Tuy nhiên, giá gạo 5% tấm của Việt Nam.
Được chào xuất khẩu ở mức từ 635 đến 640 đô la Mỹ trên một tấn.
Tăng so với mức 630 đô la Mỹ trên một tấn trong một tuần trước.
Tại An Giang, theo cập nhật của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh.
Giá một số loại lúa tiếp tục giảm nhẹ so với tuần trước.
Điển hình như đài Thơm 8.
từ 9.500 đến 9.700 đồng một kg.
Giảm 100 đồng một kg.
Om 18 cũng giảm 100 đồng một kg.
Xuống còn từ 9.400 đến 9.500 đồng một kg.
Nàng Hoa Chính.
Giá từ 6.900 đến 9.700 đồng một kg.
Giảm 100 đồng một kg.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Các tỉnh Nam Bộ đã xuống giống đông xuân.
Được khoảng 1,77 triệu hectare.
Tại một số tỉnh vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Đã cho thu hoạch khoảng 92.600 hectare.
Tăng 3,7% so với cùng kỳ.
Sản lượng thu hoạch 552.

Về xuất khẩu, các thương nhân cho biết.
Giá gạo 5% tấm của Việt Nam.
Được chào ở mức 635 640 usd mỗi tấn.
Trong phiên ngày 1 tháng 2.
Tăng so với mức 630 đô la Mỹ một tấn.
Trong một tuần trước.
Mới đây có 7 doanh nghiệp Việt Nam.
đã trúng thầu 300 tấn gạo.
Xuất khẩu sang thị trường Indonesia.
Trong đợt phát thầu nhập khẩu gạo đầu năm 2024 của nước này.
Lâm Đồng hoàn toàn có thể trở thành vùng sản xuất hoa lan hàng đầu Đông Nam Á.
Nhận định này được nhiều chuyên gia đưa ra.
Dựa trên lợi thế riêng có của Lâm Đồng.
Đó là điều kiện khí hậu hết sức lý tưởng đối với hoa lan.
Đây đang là mối quan tâm chung của nhiều nhà đầu tư.
Đang mong muốn phát triển ngành hoa lan.
Trở thành ngành kinh tế sinh thái giá trị cao.
Vùng đất có khí hậu.
những nhà vườn truyền thông của lâm đồng
Chuyên canh hoa lan đã gọi tên Đà Lạt như vậy.
Số giờ nắng trong năm khiến cho hoa lan trồng ở đây có đủ ánh sáng.
Đó là chưa kể, nhiệt độ ở Đà Lạt lại hết sức lý tưởng đối với hoa lan.
Một so sánh đưa ra, nhiều quốc gia trồng hoa lan.
Để lan ra hoa phải dùng máy lạnh hoặc phải đưa hoa lan lên núi cao.
Những điều như vậy là sẵn có ở Đà Lạt.
Lợi thế về khí hậu đã giúp hoa lan trồng ở Đà Lạt vượt trội về chất lượng.
Và hạ được giá thành đáng kể so với hoa lan trồng ở các nước khác.
Khi những cái vùng ở Lâm Đồng rất là thuận lợi như chúng ta thấy.
Đơn Dương, Đức Trọng, Lâm Hà, rồi Di Linh, Bảo Lộc là những nơi rất là thuận lợi để cho ra hoa.
Và những nơi đó thì cái thời gian chiếu sáng.
Rồi ánh sáng cái mùa mà cho ra hoa được quanh năm.
Mùa Tết vừa qua, trong khi nhiều loại hoa cát cành tiêu thụ khá chậm.
Thì lan Đà Lạt vẫn bán chạy.
Riêng lan hồ điệp với 3 triệu cây đã chiếm lĩnh được thị trường.
Với ưu thế hơn hẳn lan hồ điệp nhập từ Trung Quốc.
Kết quả này thêm một lần nữa cho thấy khả năng định hình.
Vùng sản xuất hoa lan hàng đầu Đông Nam Á.
Tại Lâm Đồng và một số tỉnh lân cận.
Về phía nông dân, dù nhận ra lợi thế riêng có ở Lâm Đồng.
Dành cho hoa lan, nhưng không phải ai cũng mạnh dạn đầu tư.
Trở ngại đầu tiên là vốn.
Một cái nhà để trồng hoa lan hồ điệp.
Thì 1.000 mét vuông thì có tệ gì cũng phải từ 1 tỷ cho đến 2 tỷ.
Tùy theo mức độ đầu tư.
Nếu mà đầu tư càng cao thì hoa nó càng đẹp.
Yếu tố nó luôn ảnh hưởng.
Đầu tiên là giống, nó phải là giống chất lượng.
Và thứ hai, chúng ta phải có nguồn vốn để đầu tư những cái cơ sở vật chất hạ tầng kỹ thuật.
Và thứ ba đó là thị trường.
Và thứ tư đó là chúng ta thấy là cái cơ chế chính sách.
Quy hoạch định hướng để chúng ta phát triển ngành hoa này.
Một số nước mà đi hàng đầu trong khu vực chúng ta.
Thì họ luôn quy hoạch những cái khu nông nghiệp công nghệ cao.
Hoặc là những khu chuyên trồng lan hoa lan.
Hoặc là những loại hoa cao cấp chất lượng.
Nhà kính trồng hoa lan này có vốn đầu tư 50 tỷ đồng một hecta.
Môi trường canh tác được kiểm soát.
Và được điều chỉnh tự động theo hướng tối ưu hóa, giúp sản phẩm hoa lan làm ra.
Luôn đứng đầu về chất lượng. Để các doanh nghiệp mạnh dạn đầu tư như vậy.
Nhiều ý kiến cho rằng.
Điều đầu tiên là phải có một cơ chế chính sách đặc thù.
Thu hút nhà đầu tư vào ngành kinh tế hoa lan.
Trong thực tế, những quốc gia có ngành sản xuất hoa phát triển.
Cũng đã làm như vậy.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa ban hành kế hoạch thực hiện công trình.
Xây dựng các đường sách, không gian sách và phát triển văn hóa đọc.
Theo kế hoạch, đến tháng 3 năm 2025.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ xây dựng, phát triển các đường sách.
Không gian sách tại các khu vực.
Theo hướng phía đông, tây, nam, bắc của thành phố.
Cùng với đường sách thành phố Thủ Đức đã được đưa vào hoạt động tháng 12 năm 2000.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ có thêm đường sách, không gian sách.
Ở quận Bình Tân, quận 7 và huyện Củ Chi.
Thành phố tiếp tục đầu tư phát triển đường sách thành phố.
Đường Nguyễn Văn Bình, quận 1.
Trở thành địa chỉ đặc trưng, tiêu biểu cho hoạt động văn hóa, du lịch và xuất bản.
Phát triển văn hóa đọc của thành phố.
cùng với đó tp hcm sẽ phát triển đường sách thành phố
Cũng triển khai chương trình trang bị 5 triệu quyển sách cho cơ sở trên địa bàn.
Từ tháng 2 năm 2024 đến tháng 3 năm 2025.
Trang bị cho thư viện các trường tiểu học, trung học cơ sở, trung học phổ thông.
Giáo dục thường xuyên trên địa bàn.
Và thư viện 21 quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Triệu quyển sách, bao gồm sách giấy và sách điện tử.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đề nghị Sở Thông tin và Truyền thông thành phố.
Công bố kết quả khảo sát tỷ lệ đọc sách của học sinh và người dân.
Từ đó đề ra những giải pháp để nâng cao tỷ lệ đọc sách hàng năm.
Góp phần thúc đẩy phát triển văn hóa đọc.
Xây dựng, phát triển văn hóa đọc là một trong những chủ trương quan trọng.
Được thành phố Hồ Chí Minh kiên trì thực hiện, đầu tư trong nhiều năm qua.
Sau hơn 2 năm thi công, tuyến đường ven sông Đồng Nai.
Nối từ cầu Hóa An, thành phố Biên Hòa, Đồng Nai đến huyện Vĩnh Cửu.
Đang dần hoàn thiện sẽ mang đến diện mạo mới cho thành phố Biên Hòa.
Tuyến đường ven sông Đồng Nai có chiều dài 5,2.
Km, tổng mức đầu tư gần 2.000 tỷ đồng.
Được khởi công từ cuối tháng 12 năm 2000.
Trong đó đã bao gồm dự án đầu tư xây dựng tuyến bờ kè sông.
Kinh phí hơn 600 tỷ đồng.
Ghi nhận trong những ngày cuối tháng 2 năm 2024.
Các công nhân trên công trường ven sông Đồng Nai.
Vẫn đang thi công lưu nền đường.
Cấp phối đá dăm, cọc khoan nhồi, đóng cọc kè bờ sông, lắp đặt lan can.
Tuy nhiên, đến nay mặt bằng để bàn giao thi công đường ven sông Đồng Nai.
Tiến độ thi công đạt 57.
Nguyên nhân chính dự án chậm tiến độ là do công tác giải phóng mặt bằng.
Nhiều thế hệ trong một gia đình cùng sống trên thửa đất xin thêm suất tái định cư phụ.
Theo thiết kế, đường rộng 34 m.
Trong đó vỉa hè mỗi bên rộng 5 mét.
Mặt đường và giải phân cách giữa rộng 24 mét.
Đến nay, nhiều đoạn đã thi công xong phần cống thoát nước.
Một số đoạn đã hoàn thành việc thảm nhựa, điện nước.
Để thực hiện dự án, thành phố Biên Hòa đã thu hồi tổng diện tích là 20,2 hectare.
Của 545 hộ dân và 12 tổ chức.
Trong đó 274 hộ dân bị giải tỏa trắng.
Đến nay, đã phê duyệt phương án bồi thường.
Hỗ trợ giải phóng mặt bằng cho 538 hộ và 12 tổ chức.
Với diện tích 15,66 trên 16,19 hectare.
Tổng kinh phí khoảng 816 tỷ đồng.
Hiện đã chi trả cho 462 hộ dân và các tổ chức.
Với số tiền khoảng 685 tỷ đồng.
Vẫn còn 7 hộ dân chưa phê duyệt phương án bồi thường.
Hỗ trợ với diện tích khoảng 0,53 hectare.
Kinh phí khoảng 9 tỷ đồng.
Theo kế hoạch, toàn bộ mặt bằng được bàn giao trong quý 1 năm 2024.
Đơn vị thi công dự án đường ven sông Đồng Nai dài 5,2 km.
Sẽ hoàn thành trong quý ba.
Và đối với dự án xây bờ kè ven sông sẽ hoàn thành trong quý 2.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã kiểm tra công trình xây dựng nhà ga T3.
Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.

50 năm ngày giải phóng hoàn toàn miền Nam thống nhất đất nước.
Tháng 4 năm 1975.
Tháng 4 năm 2025.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Đây là lần thứ tư Thủ tướng Chính phủ tới kiểm tra đôn đốc.
Chỉ đạo tháo gỡ khó khăn vướng mắt.
Thúc đẩy công trình trọng điểm quốc gia này.
Khảo sát thực địa công trường.
Thi công dự án nhà ga hành khách T3.
Thủ tướng bày tỏ vui mừng trước khí thế lao động sôi nổi trên công trường.
ngay trong những ngày tết dắp thịnh hai nghìn hai mươi bốn
Với sự chỉ đạo quyết liệt sát sao.
Sự nỗ lực cố gắng của chính phủ.
Thành phố Hồ Chí Minh và các bộ ngành, cơ quan đơn vị liên quan.
Nhiều khó khăn vướng mắt được tháo gỡ.
Chỉ sau 6 tháng kể từ ngày khởi công.
Hình hài có một nhà ga hiện đại đã dần hiển hiện.
Với quyết tâm trên.
Thủ tướng cũng đã biểu dương thành phố.
Các cơ quan kỹ sư đã nỗ lực trách nhiệm.
Trong triển khai và thi công dự án.
Đặc biệt là Tổng công ty Hàng không Việt Nam ACV.
Đã có nhiều tiến bộ vượt bậc.
Kiện cho anh em công nhân là có được cái công việc. Một lần nữa cảm ơn và chúc mừng năm mới đối với anh chị em công nhân đã vì cái công trình trọng điểm mà không có nghỉ Tết, không có ngày nghỉ lễ mà cũng không nghỉ Chủ nhật thứ bảy đúng không? Mong mọi người tiếp tục phát huy cái tinh thần này, đúng không? Để làm cho sao cho về đích sớm hơn so với dự kiến. Nhà ga hành khách T3.
Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Có công suất thiết kế 20 triệu hành khách một năm.
Quy mô một tầng hầm và bốn tầng nổi.
Với 90 quầy làm thủ tục hàng không.
Cửa ra tàu bay.
hai mươi năm cửa kiểm soát an ninh hành khách
Tổng mức đầu tư dự án gần 11 tỷ đồng.
Sau hơn 5 tháng thi công đến nay.
Nhà ga T3 đã dần hiện rõ hình hài.
Đang thi công đến tầng thứ ba.
Huy động 16 cẩu tháp.
Lúc cao điểm huy động trên 400 đầu xe máy thiết bị.
và gần một trăm linh đồng xe máy thiết bị
và gần một bốn trăm linh kỹ sư công nhân triển khai thi công
Với tinh thần 3K 4 kiếp.
Thi công xuyên Tết xuyên ngày nghỉ.
Để đáp ứng tiến độ đề ra. Về mặt tiến độ mà nói người trần mắt thịt thì mình nhìn thấy là rất là vui mừng. Cái thứ hai là kỹ mỹ thuật tôi thấy là đổ bê tông các thứ là rất là đẹp. Rồi cái vận hành của nhà ga mình nhìn thấy là nó hình hài hết rồi. Và đặc biệt là cái chiều dài.
Của cái nhà ga là 600 mét này nó bám luôn các cái đường băng, cái sân đỗ có sẵn rồi.
Rồi trên công trình.
Thì anh chị em là rất là háo hức.
Tôi rất xúc động là.
Cái đồng chí công nhân nói là.
Thôi đây là cái công trình trọng điểm quốc gia.
Chúng tôi thấy là vì cái lợi ích chung.
Thì xung phong ở lại làm rất vui vẻ.
Mấy hôm tôi theo dõi.
Tất cả các cái công trường từ Bắc đến Nam.
Đều có người làm.
Tinh thần là 3 K 4 kíp.
Xuyên Tết, xuyên ngày nghỉ.
Chỉ bàn làm không bàn lùi.
Rồi vượt nắng thắng mưa.
Ăn tranh thủ, ngủ khẩn trương.
Thời gian tới.
Thủ tướng đề nghị các nhà thầu xây dựng lại biểu đồ tiến độ.
Phát động phong trào thi đua.
Huy động phương tiện thiết bị nhân lực.
Nghiên cứu cải tiến biện pháp thi công.
Đẩy nhanh tiến độ dự án.
Bám sát tiến độ kiểm soát.
Giám sát đảm bảo chất lượng kỹ thuật, mỹ thuật, an toàn lao động.
Bảo đảm môi trường cảnh quan.
Chuẩn bị về nhân lực.
Các phương án vận hành khai thác nhà ga T3 hiệu quả.
Đặc biệt phải phòng chống tiêu cực tham nhũng lợi ích nhóm.
Không để sai phạm xảy ra tại dự án.
Phấn đấu hoàn thành công trình trước ngày 30 tháng 4 năm 2025.
Chào mừng kỷ niệm 50.
Ngày giải phóng hoàn toàn miền Nam.
Thống nhất đất nước.